Mới đây, hai đối tượng nghiện ma túy cướp giật tài sản đã dùng bình xịt hơi cay tấn công tổ cảnh sát hình sự công an quận Bình Thạnh, thành phố Hồ Chí Minh khi bị truy đuổi nhưng vẫn bị tóm gọn.
Ngày 30 tháng 11, Công an quận Bình Thạnh, thành phố Hồ Chí Minh cho biết đã bàn giao đối tượng Trần Phúc Bình, ngụ tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu và Nguyễn Văn Kỳ Đan, ngụ quận 12, thành phố Hồ Chí Minh.
Cả hai cùng 19 tuổi cho công an quận Gò Vấp, tp hcm để điều tra về hành vi cướp giật tài sản.
Trước đó vào trưa 29 tháng 11, hai đối tượng này chở nhau trên xe máy rảo quanh các con đường ở quận Gò Vấp tìm người sơ hở để cướp giật.
Phát hiện một người đang sử dụng điện thoại iPhone, cả hai áp sát giật tài sản rồi tăng ga bỏ chạy.
Lúc này tổ trinh sát hình sự đặc nhiệm đang tuần tra phát hiện lập tức tăng ga truy đuổi.
Nhằm tẩu thoát khỏi sự truy đuổi, đối tượng điều khiển xe mô tô chạy lạng lách qua nhiều tuyến đường.
Đồng thời tên ngồi sau rút bình xịt hơi cay để tấn công trinh sát.
Khi đến đường Lê Quang Định, phường 1 quận Gò Vấp, lực lượng trinh sát đuổi kịp.
Lao xe thẳng vào khiến cả hai ngã xuống đường.
Dù bị dính hơi cay nhưng tổ cảnh sát hình sự đã nhanh chóng khống chế được hai đối tượng.
Tại trụ sở công an, các đối tượng khai vừa thực hiện một vụ cướp giật điện thoại.
đang trên đường tháo chạy thì bị truy đuổi cả hai đều nghiện ma túy